Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tư lệnh lực lượng quốc phòng quân đội Hoàng gia Thái Lan.
Đại tướng Surapong Suwannaat đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam của Đại tướng Surapong Suwannaat.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm và làm việc của đoàn góp phần quan trọng tăng cường và củng cố hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước, đưa quan hệ hợp tác giữa hai quân đội hai nước phát triển cả về chiều rộng và chiều sâu.
Thủ tướng nhấn mạnh, phát triển quan hệ giữa Việt Nam Thái Lan nói riêng và quan hệ giữa Việt Nam với các nước ASEAN nói chung là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Đánh giá cao lập trường nhất quán của Thái Lan trong thời gian vừa qua về các vấn đề chung của khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Thủ tướng mong muốn Thái Lan tiếp tục phát huy vai trò của mình cùng với Việt Nam và các nước ASEAN khác, thúc đẩy việc thực hiện các mục tiêu của cộng đồng ASEAN.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để quân đội hai nước tăng cường hợp tác nhằm nâng cao hiệu quả tổ chức thực hiện thỏa thuận này vì sự thịnh vượng và vững mạnh của ASEAN.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, Tư lệnh Quốc phòng Quân đội Hoàng gia Anh Thái Lan, Đại tướng Surapong Suwannaat nhấn mạnh.
Chuyến thăm nhằm thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Quân đội Nhân dân Việt Nam và Quân đội Hoàng gia Thái Lan, đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Đại tướng Sụ Lạ Pông Su An Nạ Ạt cũng thông báo với Thủ tướng về kết quả hội đàm với Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Trung tướng Phan Văn Giang.
Trong đó thống nhất hợp tác giữa lực lượng quân đội hai nước, trao đổi thông tin tình báo, giúp cho quân đội hai nước đảm bảo công tác quốc phòng an ninh.
Hai bên cũng thống nhất phát triển cơ chế hợp tác giữa Bộ Quốc phòng và quân đội hai nước.